Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp với đại diện một số bộ ngành về công tác quản lý và sử dụng cán bộ công chức, viên chức, hợp đồng lao động trong lĩnh vực y tế, giáo dục và khoa học công nghệ.
Tại buổi làm việc, đại diện Bộ Y tế, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã nêu những khó khăn, bất cập trong thực hiện tinh giản biên chế, thu gọn đầu mối.
Đặc biệt đối với đơn vị sự nghiệp công lập, các đại biểu cho rằng về cơ bản cần xem xét, nhận diện lại tổ chức đơn vị sự nghiệp, cần có sự rà soát hệ thống tổ chức và giao quyền tự chủ đồng bộ.
Một số đại biểu cũng chỉ rõ thực trạng hiện nay có tình trạng hợp đồng chờ tuyển.
Theo quy định của luật viên chức, các đơn vị chưa tự chủ không có lao động hợp đồng, còn đơn vị tự chủ có lao động hợp đồng.
Do đó, các đại biểu cho rằng cần phải điều chỉnh luật viên chức cho phù hợp, bảo đảm nguyên tắc công khai, minh bạch trong tuyển dụng.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị các bộ khẩn trương xây dựng và có lộ trình thực hiện công tác quản lý và sử dụng công chức, viên chức, hợp đồng lao động theo tinh thần các nghị quyết của Đảng.
Trong đó, về giáo dục sắp xếp lại tự chủ đại học theo lộ trình từ nay đến năm 2021.
Phó Thủ tướng lưu ý, đối với giáo dục phổ thông, đặc biệt ở khu vực nông thôn, miền núi, vùng sâu, vùng xa, cần biên chế đủ giáo viên để bảo đảm quyền học cho trẻ em.
Về y tế, cần quan tâm hơn đến y tế dự phòng, y tế dưới tuyến, bảo đảm biên chế cán bộ, y bác sĩ khối điều trị để thực hiện lộ trình bảo hiểm y tế toàn dân.